Xây dựng chính phủ điện tử là một trong những nội dung quan trọng của cải cách hành chính.
Nhằm hiện thực hóa quyết tâm của chính phủ về xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển liêm chính.
Hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Chiều nay, trục liên thông văn bản quốc gia đã chính thức được khai trương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự, cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Buổi lễ được nối cầu trực tuyến với 63 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Việc khai trương trục liên thông văn bản quốc gia là minh chứng thể hiện quyết tâm xây dựng chính phủ điện tử.
Của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thời gian qua và cụ thể hóa chỉ đạo của Thủ tướng về xây dựng chính phủ điện tử.
Nghĩ lớn, nhìn tổng thể, hành động nhanh, bắt đầu từ những việc nhỏ nhất.
Đây là một bước đột phá mạnh mẽ vào tư duy giấy tờ, quan liêu kiểu cũ để tạo lập nền tảng.
Cho những bước phát triển mới của chính phủ điện tử.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, nhiều bộ ngành địa phương đã xây dựng phần mềm quản lý văn bản.
Xử lý hồ sơ, gửi văn bản trên môi trường mạng, góp phần thúc đẩy đổi mới lề lối cách thức làm việc.
Giải quyết công việc và cải cách thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, việc quản lý hồ sơ văn bản trên môi trường mạng vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế.
Và chưa phổ biến rộng rãi trên phạm vi quốc gia. Tình trạng sử.
phát biểu tại buổi lễ thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ nhiều bộ ngành địa phương đã xây dựng phần mềm quản lý văn bản trên môi trường mạng
Từ trung ương đến tất cả các địa phương.
Chưa có các quy định cụ thể về tiêu chuẩn công nghệ, nghiệp vụ văn thư lưu trữ, phục vụ liên thông văn bản điện tử.
Từ đánh giá chung, chúng ta thấy Việt Nam vẫn còn đi chậm trong xây dựng chính phủ điện tử.
Trong đó có việc vận hành hệ thống liên thông văn bản quốc gia.
Thủ tướng yêu cầu làm sao để học hỏi chính phủ điện tử của các nước đi trước.
Để lựa chọn các giải pháp công nghiệp mới tiên tiến hơn.
Thời đại nhằm rút ngắn khoảng cách thay vì đi tuần tự như các mô hình phát triển cũ.
Với nguồn lực nhân sự và ngân sách của Việt Nam phải đảm bảo an toàn an ninh thông tin.
Thủ tướng yêu cầu nghiêm túc triển khai gửi nhận văn bản điện tử trên trục liên thông văn bản quốc gia theo đúng quy định.
Quy động và sử dụng có hiệu quả mọi nguồn lực để tập trung nâng cấp, hoàn thiện các phần mềm quản lý văn bản.
Và triển khai hạ tầng kỹ thuật đồng bộ phục vụ liên thông gửi nhận văn bản điện tử.
Theo quyết định số 28, khắc phục tình trạng một số cơ quan văn thư nhận văn bản giấy tờ nhưng không nhận được văn bản điện tử.
Dẫn đến việc phải đợi bản điện tử để tiếp nhận, xử lý.
Tôi lưu ý việc chuẩn hóa quy trình các bước gửi nhận văn bản điện tử nhằm đạt được hiệu quả cao nhất.
Tạo thuận lợi cho cán bộ công chức và người sử dụng, góp phần hoàn thiện công nghệ, tính bảo mật cho hệ thống thông tin.
Thủ tướng yêu cầu xây dựng hoàn thiện các cơ sở.
Dữ liệu quốc gia trước mắt là các cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, bảo hiểm, tài chính, đăng ký doanh nghiệp.
Đất đai quốc gia, hộ tịch điện tử và các cơ sở dữ liệu chuyên ngành để trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Sẵn sàng kết nối liên thông với nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu quốc gia được phát triển trên nền trục liên thông văn bản quốc gia.
Bảo đảm tối đa an toàn thông tin, an ninh mạng, bảo vệ thông tin cá nhân, tổ chức, không được để lộ.
Lọt dữ liệu và thông tin thuộc phạm vi bí mật nhà nước. Đây là vấn đề trọng yếu sống còn của Trục Liên thông Văn bản Quốc gia.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các cơ quan trung ương, đại diện các vị khách quốc tế.
Đã thực hiện nghi thức khai trương trục liên thông văn bản quốc gia và phê duyệt đề án Cổng thông tin dịch vụ công quốc gia.
Trên hệ thống phần mềm quản lý hồ sơ công việc và gửi nhận văn bản điện tử trên môi trường mạng.